Ủy ban bầu cử quốc gia của Hàn Quốc cho biết nước này sẽ tổ chức bỏ phiếu sớm trong tuần cho cuộc bầu cử tổng thống.
Theo đó, cho phép cử tri trên toàn quốc được đi bỏ phiếu sớm ở nhiều địa điểm.
Theo Ủy ban bầu cử quốc gia Hàn Quốc, bỏ phiếu sớm sẽ diễn ra trong 2 ngày, mùng 4 và mùng 5 tháng 5.
Tất cả 3.507 điểm bỏ phiếu trên khắp cả nước sẽ được mở cửa từ 6 giờ đến 18 giờ.
Chính quyền Hàn Quốc cũng sẽ bố trí các điểm bỏ phiếu tại những điểm trung chuyển lớn như sân bay quốc tế Incheon và ga Seoul để tạo thuận lợi cho cử tri.
Đặc biệt là những người có dự định đi du lịch trong dịp nghỉ lễ trẻ em của Hàn Quốc rơi vào 3 ngày cuối tuần từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng 5.
Trước đó hôm 1 tháng 5, Hàn Quốc cũng tổ chức cuộc bỏ phiếu sớm khác kéo dài 4 ngày cho các cử tri không thể tham gia bầu cử trong ngày bỏ phiếu chính thức mùng 9 tháng 5 tới.
Bên cạnh đó, để tăng tỷ lệ cử tri đi bầu cử.
Ủy ban bầu cử thông báo sẽ cho phép cử tri chụp ảnh gần các điểm bỏ phiếu và đăng tải các hình ảnh này lên mạng Internet.
Với điều kiện các bức ảnh này không thể hiện sự ủng hộ cho một ứng cử viên cụ thể nào.